Liên quan đến vụ việc cấp chứng nhận quyền sử dụng đất khống để lừa đảo chiếm đoạt tài sản của 5 ngân hàng trên địa bàn tỉnh Gia Lai.
Mới đây, Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh đã tống đạt quyết định khởi tố bị can.
Đối với Chu Sĩ Mởn, chú tại xã Ia Kha, huyện Iagrai, tỉnh Gia Lai, nguyên trưởng phòng Tài nguyên và Môi trường huyện Iagrai.
Hiện giữ chức bí thư đảng ủy xã Yayok, huyện Iagrai.
Và Phan Trung Tường, chú tại xã Iade, huyện Iagrai, nguyên Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Iagrai.
Về hành vi thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Chu Sĩ Mởn là người trực tiếp được giao nhiệm vụ thẩm định kiểm tra hồ sơ.
Đề nghị Ủy ban nhân dân huyện Iagrai cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất của Lê Xuân Nghĩa, trú tại huyện Iagrai.
Nhưng Mởn không thực hiện đúng quy trình.
Vì vậy mặc dù không có đất nhưng Nghĩa vẫn được cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Rồi sử dụng để lừa đảo chiếm đoạt tài sản của ngân hàng số tiền 620 triệu đồng.
Còn Phan Trung Tường là người trực tiếp ký quyết định cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất cho Dương Thị Bình.
Cũng ở huyện Iagrai, trong khi hồ sơ đăng ký của Bình chưa được chuyển đến phòng Tài nguyên và Môi trường huyện để thẩm định.
Hậu quả là đối tượng Bình đã sử dụng giấy chứng nhận khống này để lừa đảo chiếm đoạt 400 triệu đồng của ngân hàng.
Liên quan đến vụ việc này, từ ngày 20 tháng 4 năm 2021 đến nay, cơ quan công an đã ra quyết định.
Khởi tố 19 bị can về các hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản và thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.